Thưa quý vị, những ngày qua, dư luận xã hội đang rất quan tâm tới một vụ việc nghiêm trọng và cũng hết sức đau lòng.
Đó là câu chuyện của nữ sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông chuyên Đại học Vinh.
Tự tử vào ngày 15 tháng 4, một nữ sinh được đánh giá là ngoan hiền học giỏi.
Rất có thể vụ việc là xuất phát từ nguyên nhân chung, một hậu quả chung cũng đã và đang xảy ra.
Đó là sự bế tắc khiến cho không ít học sinh đã phải tìm đến cái chết để giải thoát.
Vâng, đã gần một tuần kể từ khi vụ việc nữ sinh này treo cổ tự vẫn tại nhà riêng.
Dư luận xã hội vẫn đang vô cùng quan tâm và bày tỏ sự chia sẻ xuất phát từ nguyên nhân được cho là nữ sinh này đã bị khủng hoảng tâm lý.
Do bị chính các bạn cùng lớp bạo hành và cô lập trong thời gian dài, dẫn đến quẫn trí mà quyên sinh.
Nhiều câu hỏi được đặt ra như phản ứng của nhà trường khi có tình trạng bạo lực học đường.
Học sinh liệu có đang kỹ năng sống, chưa biết làm gì để tự bảo vệ bản thân mình thay bằng một quyết định dại dột đau lòng?
Hay chúng ta.
Cần rút ra những bài học gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi cư dân mạng ngày hôm nay.
Đã có phản ứng gay gắt của dư luận, cộng đồng mạng khi cho rằng nữ sinh phải tự tử do bị đánh, ngược đãi và áp đảo tâm lý.
Trong khi vụ việc gia đình đã biết, có thông báo và đề nghị nhà trường chuyển lớp cho nữ sinh để tránh hành vi tiếp diễn.
Và vấn đề đã không được kịp thời giải quyết.
Từ vụ việc, câu hỏi đặt ra là có phải giới trẻ tìm kiếm sự giải thoát quá dễ dàng?
Thể hiện sự yếu đuối, bất lực trong việc giải quyết mâu thuẫn, đối chọi với khó khăn trong cuộc sống.
Chúng ta cùng tìm hiểu nguyên nhân từ chia sẻ của các chuyên gia tâm lý.
Một người có ý định tự sát vì người đó ở trong nỗi đau rất lớn, rất lâu rồi và không biết cách giải quyết thế nào với nỗi đau đấy.
Khi ở trong nỗi đau ấy thì suy nghĩ tiêu cực nhiều, họ cảm thấy nhiều nỗi thất vọng, thất bại, họ muốn chết và cái chết chính là cách chấm dứt nỗi đau.
Vấn đề đặt ra là ở trường hợp học sinh vào con đường cùng thì gia đình, nhà trường rút ra bài học gì?
Ở trường hợp này có thể em nữ sinh đã bộc lộ mình bị cô lập, bị bạo lực.
Em đã bộc lộ với cha mẹ và gia đình em đã tìm nhà trường, nhưng cách ứng xử của nhà trường không kịp thời, không đúng cách.
Vụ việc đã được xử lý không đến nơi đến chốn.
Sau khi tiết lộ, nếu sự việc không được giải quyết, bạo lực vẫn tiếp diễn thì sẽ làm cho nạn nhân cảm thấy tuyệt vọng, không còn lối thoát.
Thấy hối hận vì mình đã nói ra sự việc cho cả gia đình, cả nhà trường mà không ai có thể giúp mình.
Tất cả những suy nghĩ, diễn biến tâm lý như vậy có thể là những cú hích cuối cùng dẫn đến những lựa chọn rất cực đoan, kết thúc cuộc sống của mình từ các bạn trẻ.
Được biết, nữ sinh có học lực giỏi nhưng bỗng dưng bỏ học, nói với mẹ con sợ đi học, sợ đến trường.
Khi mẹ tìm hiểu thì biết con bị đánh, bị ngược đãi và bị áp đảo tâm lý.
Vì thế người mẹ đã tìm đến trường để xin chuyển lớp cho con.
Tìm đến cô giáo chủ nhiệm để xin được can thiệp.
Trường không cho chuyển lớp nhưng hứa sẽ tìm hiểu và xử lý nghiêm.
Người mẹ tạm yên tâm, nhà trường và cá nhân con sẽ tự xử lý được vấn đề.
Tuy nhiên, nữ sinh đã có hành động dại dột.
Con gái tôi từng là nạn nhân của bạo lực học đường.
Cháu không chỉ bị dọa đánh ngoài đời thực mà còn bị lập group anti, vu khống, bêu xấu và hạ nhục.
May mắn là con tôi rất gần gũi mẹ nên bất cứ việc gì cháu cũng tâm sự với mẹ.
Con gái tôi cũng là nạn nhân của bạo lực học đường khi đang theo học tại trường ở quận 7, tp Hồ Chí Minh.
Hậu quả con tôi bị trầm cảm nặng, phải điều trị đến nay đã 5 năm, vẫn phải uống thuốc mỗi ngày.
Cần phải xử lý thật nghiêm minh trong chuyện bạo lực học đường.
Con tôi cũng từng bị bạo lực, đau lòng lắm.
Trong thời gian gần đây đã có nhiều vụ bạo lực học đường, nhiều học sinh bị đánh đập dã man.
Nhiều học sinh thương vong do dùng hung khí, hàng nóng, tranh chấp nhau.
Nhà trường và gia đình nên theo dõi.
Giáo dục con em mình.
Tối ngày 18 tháng 4, đại diện trường Đại học Vinh cho biết.
2 ngày nay, cơ quan công an đã làm việc với trường chuyên Đại học Vinh.
Có những công việc ngoài khả năng của nhà trường và để khách quan.
Nhà trường đã mời cơ quan chức năng vào cuộc để minh bạch thông tin và có kết quả sớm.
Đừng vô cảm, coi thường rằng chuyện của con nít, chuyện đã qua, chuyện vớ vẩn.
Suy nghĩ nông cạn, phút bồng bột để ngụy biện cho hành vi thờ ơ, vô trách nhiệm của người lớn.
Xin các nhà tâm lý nghiên cứu và cho ý kiến vì sao bạo lực học đường ở trẻ em gái.
Có tỷ lệ cao hơn ở trẻ em trai. Đề nghị Bộ Giáo dục Đào tạo lên tiếng và có sự chỉ đạo cụ thể.
Đây cũng là hồi chuông để Bộ Giáo dục và Đào tạo biết để có cách hướng dẫn chỉ đạo chung trong toàn ngành.
Để tránh các vấn đề bạo lực học đường dẫn đến chuyện đau lòng như thế này.
Theo bà Hoàng Thị Thu Nhiên, chuyên gia lập trình ngôn ngữ tư duy, Trung tâm hỗ trợ cộng đồng Thu Nhiên Better Minds.
Việc thiếu chia sẻ giữa cha mẹ với con là một nguyên nhân rất lớn.
Khiến các con khó thoát ra khỏi tình trạng bị bạo lực học đường.
Cha mẹ rất cần lắng nghe con, sau đó cần hỏi con để con tự đưa ra phương án giải quyết vấn đề.
Ngày mai tới trường, con sẽ làm gì để giải quyết việc này?
Trang bị kỹ năng ứng xử cho học sinh trước những tình huống bạo lực học đường được cho là hết sức cần thiết.
Ví dụ, trường Trung học phổ thông Cầu Giấy Hà Nội đã đưa ra nhiều biện pháp để ngăn ngừa.
và giải quyết các vấn đề bạo lực trên cơ sở giới tính.
hoặc những mâu thuẫn khác của các em gái trong trường học là tổ chức các khóa học kỹ năng sống.
Khóa học về tâm sinh lý lứa tuổi học đường, giới tính, bình đẳng giới.
Đặc biệt, trường lập các hội đồng kỷ luật học sinh vi phạm nhằm mục đích chính săn đe.
Hay như trường Trung học cơ sở Tô Hoàng Hà Nội đã đưa giải pháp phòng chống tệ nạn bạo lực học đường.
Như tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho học sinh về bạo lực học đường.
Hệ thống sổ liên lạc điện tử giữa nhà trường và gia đình.
Để nắm bắt kịp thời những hiện tượng lạ trong giao tiếp.
Trong tâm lý của các em để ngăn chặn kịp thời bạo lực học đường.
Lồng ghép giáo dục kỹ năng sống cho các em thông qua các tiết học.
Và tổ chức các hoạt động từ thiện, các phong trào đền ơn đáp nghĩa.